Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 5 tháng đầu năm, Việt Nam có 129 doanh nghiệp nhập khẩu thịt lợn và sản xuất thịt lợn, với tổng sản lượng hơn 67.000 tấn, tăng 298% so với cùng kỳ năm 2019.
Thịt lợn nhập khẩu chủ yếu từ các nước Canada, Đức, Ba Lan, Brazil, Hoa Kỳ, Tây Ban Nha và Liên bang Nga.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, việc nhập khẩu thịt lợn gặp nhiều khó khăn do nguồn lợn của thế giới giảm.
Tổng đàn lợn của thế giới vào tháng 1 năm 2020 đạt khoảng 678 triệu con, giảm gần 12% so với năm 2019.
Bên cạnh đó, dịch tả lợn châu Phi xảy ra ở nhiều quốc gia cũng ảnh hưởng không nhỏ đến nguồn cung cấp thịt lợn cho các thị trường trên thế giới.
Hiện cơ quan thú y Việt Nam và Thái Lan đang bàn các thủ tục nhằm sớm cho phép nhập khẩu trực tiếp lợn thịt từ Thái Lan về Việt Nam giết mổ.